Chiều ngày 2 tháng 10, Bộ Tư lệnh Tp Hcm tổ chức lễ tưởng niệm và bàn giao 235 bộ tro cốt nạn nhân tử vong.
Vì Covid-19 cho quân khu 9 để đưa về các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
Từ khi dịch Covid-19 bùng phát, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã lập các đội công tác đặc biệt.
Có nhiệm vụ tiếp nhận xử lý thi hài, khâm liệm hỏa táng, chăm lo hậu sự.
Vận chuyển và bàn giao cho cốt người tử vong do Covid-19 cho thân nhân gia đình các nạn nhân.
Một cách chặt chẽ, chu đáo và an toàn.
Những trường hợp tro cốt chưa có người nhận thì Bộ Tư lệnh thành lập bàn thờ tập trung.
Thắp hương đèn đầy đủ theo phong tục truyền thống của Việt Nam. Chúng tôi xác định đây là cái nhiệm vụ.
Của dân tộc xuất phát từ mệnh lệnh trái tim của người lính. Chúng tôi thực hiện nhiệm vụ với cái tinh thần trách nhiệm, với trái tim của mình, với tình cảm gắn bó với nhân dân trong bất luận hoàn cảnh nào thì lực lượng vũ trang thành phố.
Cũng phải hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân.
Tại nhà tang lễ thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh thành phố đã tổ chức lễ truy điệu chu đáo và trang trọng.
Đặt các hũ tro cốt theo từng địa phương.
Cán bộ chiến sĩ đội K90 quân khu 9 đã kiểm tra đối chiếu danh sách kỹ càng thông tin tên tuổi, địa chỉ.
đây là việc làm mạng ảnh của bộ tư lệnh
Nghĩa nhân văn sâu sắc và những tình cảm ấm áp của bộ đội.
Góp phần xoa dịu những đau thương mất mát của người dân.
Hoàn thành tâm nguyện của thân nhân gia đình có người không may qua đời vì dịch Covid mười chín.
Quân khu 9 vô cùng là thấm thía cái nỗi đau này, mất mát của người dân.
Từ chỗ đó mới xác định được cái trọng trách nhiệm vụ mà thủ trưởng cái cấp đã giao.
Đến khắc phục cái hậu quả, đưa cho cốt của nhân dân.
Tử vong vì Covid-19 ở đồng bằng sông Cửu Long.
Về 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long thì.
Sẽ đưa đến từng địa phương, gia đình.
Theo cái phong tục tập quán của tổ chức ngồi cho trang nghiêm.
Nhằm xoa dịu được cái nỗi đau của từng gia đình.
Cũng như người thân đã mất mát.
Trao tận tay cho gia đình những cái tro cốt của nhân dân.
Cũng như là những cái di vật nếu có.
Để đưa đến từng gia đình, không có để thất thoát.
Cố gắng là làm sao là đến tận tay, tới tận gia đình một.
Không để, cương quyết là không để cái sai sót, không để thất lạc.
Sau khi tiếp nhận tro cốt.
Quân khu 9 sẽ chia làm hai đoàn công tác.
Để bàn giao tro cốt đến Bộ Chỉ huy quân sự.
Tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long.
Sau đó quân đội sẽ phối hợp với địa phương.
Đưa tro cốt đến tận các gia đình thân nhân.
Một cách chu đáo trang trọng.
Phù hợp với phong tục tập quán.

Bảo an toàn phòng chống dịch.
Cơn đại dịch gây ra nhiều mất mát.
Nhưng với nghĩa cử cao đẹp của lực lượng vũ trang.
Đã thể hiện rõ nét tình quân dân.
Tinh thần vì dân.
Tinh thần vì nhân dân quên mình.
Trong mọi điều kiện, hoàn cảnh.